Tại Hà Nội, Báo Nhân dân phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo ký kết chương trình phối hợp công tác tuyên truyền về giáo dục và đào tạo giai đoạn
Việc ký kết chương trình phối hợp nhằm nâng cao chất lượng và hiệu quả công tác tuyên truyền về giáo dục và đào tạo.
Như việc thông tin kịp thời, chính xác các chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước về giáo dục và đào tạo.
Những định hướng, chương trình dài hạn, các chủ trương chính sách mới của ngành giáo dục đến các tầng lớp nhân dân.
Từ đó nâng cao nhận thức, tạo sự đồng thuận để triển khai thực hiện một cách có hiệu quả.
Bên cạnh đó giới thiệu các nhân tố mới, điển hình tiên tiến, các tấm gương người tốt, việc tốt.
Đổi mới sáng tạo trong việc dạy học và quản lý trong toàn ngành giáo dục, qua đó tạo sự lan tỏa nhân rộng trong toàn ngành.
Chương trình phối hợp với những nội dung tuyên truyền cụ thể từ đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Đổi mới nội dung, hình thức và phương pháp thi kiểm tra và đánh giá đến việc đẩy mạnh kiểm định chất lượng.
Các cơ sở giáo dục đại học, các chương trình đào tạo, các giải pháp nhằm nâng cao khả năng có việc làm cho sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Cũng như các giải pháp nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao để đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế.